Tại Hà Nội, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam phối hợp với Thời báo Kinh doanh tổ chức tọa đàm.
Tăng cường liên kết phát triển kinh tế hợp tác bền vững.
Đây là hoạt động trong khuôn khổ các sự kiện hướng tới Diễn đàn Kinh tế Hợp tác và Hợp tác xã năm 2015.
Dự kiến diễn ra vào trung tuần tháng 10 năm 2019 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Theo đại diện các hợp tác xã cho biết, hiện nhiều hợp tác xã đang gặp khó khăn trong việc tiếp cận vốn vay.
Để sản xuất kinh doanh cũng như đầu ra cho sản phẩm tiêu thụ.
Các đại biểu đề nghị là cần có chính sách tín dụng tạo điều kiện cho vay ưu đãi đối với hợp tác xã.
Tạo động lực cho hợp tác xã phát triển, phát huy tiềm năng lợi thế của địa phương.
Góp phần thực hiện thắng lợi chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.